Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Minh Tân là một xã miền núi nghèo của huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Người dân nơi đây tuy nghèo nhưng sống trọng nghĩa tình, hiếm khi xảy ra xô xát, cãi vã.
Thế nhưng cuộc sống bình yên của người dân xã Minh Tân đã bị xáo trộn kể từ ngày 25 tháng 5 năm 2000.
Nguyên nhân bắt nguồn từ việc xác một người thiếu nữ được phát hiện với nhiều vết thương tại vùng đầu và mặt.
Vậy ai đã ra tay sát hại người con gái tội nghiệp này? Động cơ gây án của kẻ thủ ác là gì?
Mời quý vị, các đồng chí và các bạn cùng đồng hành với lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an thành phố Hải Phòng đi tìm lời giải cho vụ án nêu trên.
Sáng ngày 25 tháng 5 năm 2010, nghe tin con gái là Hoàng Thị Phượng về thăm gia đình, ông Hoàng Đình Hà vội vã trở về nhà.
Về tới nơi nhìn quanh.
Một lượt vẫn không thấy con đâu.
Tưởng con lên đồi, ông Hòa chạy lên tìm thì bất ngờ nhìn thấy một vũng máu.
Thấy vết máu, ông Hòa phát hiện con gái nằm bất tỉnh trong căn bếp nhỏ, bỏ hoang với nhiều thương tích ở đầu và mặt.
Quá hoảng sợ, ông báo với chính quyền địa phương.
Khi vào tới ngõ của nhà nạn nhân thì chúng tôi thấy ở sân rất nhiều vết máu.
Từ vết máu đó là chúng tôi theo cái vết máu chúng tôi đi ngược lên trên đằng sau ra nhà của nạn nhân.
Từ đấy thì thấy có một vũng máu nằm ở cái rãnh nước ở trên rìa núi.
Từ rãnh nước đấy thì chúng tôi lại nhìn xuống thì thấy có một vết trượt qua bờ rào.
Và lại có cả một cái dây buộc tóc của phụ nữ rơi văng ra ngoài.
Từ đó chúng tôi đi xuống phía dưới vào nhà của.
Ông tên là.
Đỗ Đức Ân, nhà bỏ hoang, nhà bếp.
Thì chúng tôi vào nơi thì thấy có một nạn nhân đang ngồi trong góc nhà.
Khi ngồi trong góc nhà rồi thì xác định đây là nạn nhân là Hoàng Thị Phượng vì được tin báo.
Thì chúng tôi có mở cái áo ra thì thấy cháu Phượng đã tử vong.
Nhận thấy tính chất nghiêm trọng của vụ án, công an xã Bình Tân đã báo cáo sự việc lên cấp trên.

Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hải Phòng.
Đã phối hợp với Viện Kiểm sát thành phố.
Và các đơn vị nghiệp vụ khác nhanh chóng tiếp cận hiện trường.
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của tengao tàu nhé
hiện trường vụ án là căn bếp bỏ hoang của gia đình anh đỗ đức ân tại sáu mười

Giá là cái này phải là một cái vật tày cứng, thế nhưng mà nó lại không.
nạn nhân chết trong tiêu thí dựa lưng vào tường
Nó không đứt hẳn. Nếu như mà chẳng hạn như cầm một.

nạn nhân bị đa chân tương vùng đầu vớ hộp sọ dẫn đến tử vong
Có khi là đối tượng cũng có biết và cũng có đi đứng phía sau gì đó, sau đó mới đột xuất ra đánh.
Qua điều tra sơ bộ, được biết nạn nhân Hoàng Thị Phượng là nhân viên tại làng quốc tế Hướng Dương.
Đóng tại phường Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Vì làm việc xa nhà nên chị Phượng thuê trọ ở thành phố, thi thoảng mới về thăm gia đình.
Người nhà nạn nhân cho biết mỗi lần về thăm gia đình.
Chị thường sử dụng phương tiện là chiếc xe máy biển kiểm soát 16 P1.
Ngoài ra nạn nhân còn sở hữu một điện thoại di động.
Tuy nhiên toàn bộ xe máy, điện thoại và tư trang của nạn nhân đều không có tại hiện trường.
nếu kéo đầu đi trước mà nên đồi cao độ dốc như thế
thì phải là thanh niên chúng ta phải nhận định xác định là thanh niên
Thống nhất cao quan điểm đây là vụ án giết người cướp tài sản.
Đối tượng có quen biết với nạn nhân và sinh sống gần khu vực hiện trường.
Công an thành phố Hải Phòng đã lập ban chuyên án với sự tham gia gần 100 cán bộ chiến sĩ.
Dưới sự chỉ huy trực tiếp của đồng chí phó giám đốc, đồng thời là trưởng ban chuyên án.
Mũi trinh sát thứ nhất nhận nhiệm vụ truy tìm vật chứng của vụ án.
Bao gồm chiếc xe máy, điện thoại và các loại giấy tờ tùy thân của nạn nhân.
Mũi trinh sát thứ hai phối hợp với công an huyện Thủy Nguyên.
Tiến hành giả soát khoanh vùng những đối tượng cộng cán trong vùng.
Mũi trinh sát thứ ba tiếp cận những hộ dân.
Sinh sống quanh khu vực, hiện trường để tìm nhân chứng cho vụ án.
Các mũi trinh sát còn lại được bố trí đến nhà, nơi làm việc, nơi thuê trọ của chị Phượng.
Để tìm các mối quan hệ cũng như thời gian biểu của nạn nhân. Đêm 24 và rạng sáng ngày 25 tháng 5. Bởi vì đó là thời điểm buổi trưa và nhân dân ở cái khu vực.
đêm hai mươi bốn và dạng sáng ngày hai mươi năm tháng năm
Cơ quan điều tra đã tiếp xúc với một gia đình sát vách nhà nạn nhân.
Thì người này cho biết sáng sớm ngày 25 tháng 5, bà và con trai đều rời nhà đi làm nên không biết về vụ việc.
Đến trưa về nhà ăn cơm thì mới nghe tin.
Tuy nhiên, người con trai của bà này cung cấp cho cơ quan điều tra một thông tin.
Có liên quan đến vụ án, đó là nạn nhân có quan hệ tình cảm với một người đàn ông tên Quy ở thôn kế bên.
Anh này cũng bày tỏ quan điểm hung thủ cũng phải từ nơi khác đến.
Chứ người dân trong thôn sống rất tình nghĩa, vì thế không có chuyện tàn sát lẫn nhau.
Dựa vào thông tin của hàng xóm nạn nhân cung cấp, cơ quan điều tra đã mời anh BDQ đến làm việc.
Anh Quy cho biết, sáng sớm ngày 25 tháng 5, chị Phượng có điện thoại cho biết.
Sẽ về nhà, nhưng hôm đó Quy có ca trực ở nhà máy nhiệt điện Hải Phòng nên không gặp được bạn gái.
Đến đầu giờ chiều cùng ngày thì Quy nhận được tin dữ.
Đại diện nhà máy nhiệt điện Hải Phòng sau đó cũng xác nhận với cơ quan điều tra về thời gian biểu của Quy trong sáng ngày 25 tháng 5.
Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an kết luận mẫu máu thu giữ được tại hiện trường là máu của chị Hoàng Thị Phượng.
Việc này đồng nghĩa với việc hung thủ không để lại dấu vết tại hiện trường và kẻ sát nhân vẫn là một ẩn số đối với cơ quan điều tra.
Không chùn bước, ban chuyên án tập trung lực lượng ra soát hàng loạt nam thanh niên độ tuổi từ 18 đến 40.
Sinh sống quanh khu vực hiện trường vụ án và trong toàn xã Minh Tân.
Chúng tôi xác định và tập trung vào các đối tượng thanh niên.
Phối hợp cùng với công an xã Minh Tân, công an huyện yêu cầu tổng rà soát một loạt các đối tượng.
Từ với bán kính bắt đầu từ xung quanh khu vực hiện trường cho đến mở rộng toàn bộ khu vực xã Minh Tân.
Xuất hiện có khoảng 16.
Đối tượng có độ tuổi từ 18 cho đến 40.
Tất cả các đối tượng có mặt ở khu vực trong xã Minh Tân độ tuổi đó đều được triệu tập lên xã.
Và những đối tượng không có mặt ở địa phương thì đều được xác minh nóng.
Chúng tôi sẽ xác minh qua đường điện thoại, qua những thông tin của gia đình.
Để liên hệ với các đối tượng và loại dần.
Mỗi trinh sát nhận nhiệm vụ truy tìm vật chứng của vụ án chia thành nhiều nhóm nhỏ.
Thay nhau tiếp cận các cửa hàng cầm đồ mua bán xe máy.
Hay điện thoại cũ trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Nhiều giờ trôi qua, trí và lực của các đồng chí trong ban chuyên án đã bỏ xa không ít.
Song danh tính của kẻ thù ác vẫn chìm.
Tiếp tục đẩy mạnh truy tìm các vật chứng liên quan vụ án.
Các trinh sát đã tìm thấy chiếc xe máy của nạn nhân.
Tại một cửa hàng mua bán xe máy cũ tại xã Phục Lễ, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Chủ cửa hàng khai đã mua chiếc xe này với giá 12 triệu đồng.
Từ một thanh niên có dáng người.
Gầy ốm, da ngăm đen, nói giọng thủy nguyên.
Cùng ngày, các trinh sát tiếp tục tìm ra chiếc điện thoại của nạn nhân.
Tại một cửa hàng điện thoại tại xã Ngũ Lão, huyện Thủy Nguyên.
Tuy nhiên cũng giống chủ cửa hàng mua bán xe máy cũ ở Phục Lễ.
Chủ cửa hàng cũng không có nhiều thông tin về người thanh niên.
Đã xuất hiện tại cửa hàng của họ trong chiều ngày 25 tháng 5 năm 2000.
Việc tìm thấy các vật chứng của vụ án giúp cơ quan điều tra nhận định đối tượng.
số một của vụ án
Của vụ án nhiều khả năng là người thanh niên đã xuất hiện tại những địa điểm trên.
Ban chuyên án đã tìm kiếm và xác minh những nam thanh niên.
Có hình dáng giống như miêu tả của các nhân chứng.
Kết thúc quá trình thẩm vấn, hàng chục đối tượng nghi vấn.
Cơ quan điều tra đã rút ngắn danh sách xuống còn ba người.
Trong đó có một người làm nghề sửa chữa xe máy.
Sinh sống gần hiện trường vụ án và có quen biết với gia đình nạn nhân.
Đây chính là người thanh niên mà cơ quan điều tra đã tiếp xúc.
Ngay khi vụ án được phát hiện.
Và cũng chính anh ta cung cấp thông tin về mối quan hệ, tình cảm của nạn nhân.
Theo tài liệu trinh sát thì thời gian gần đây.
Anh này thường xuyên đánh bạc tại một sới bạc lớn trên địa bàn Thủy Nguyên.
Và thua tới hàng chục triệu đồng.
Các điều tra viên thận trọng tiến hành xác minh mọi di biến động.
Người thanh niên kể trên trước, trong và sau thời gian xảy ra án mạng.
Những người dân sinh sống quanh tiệm sửa chữa xe máy của anh này.
Tại xóm Lê Lợi, xã Minh Tân cho cơ quan điều tra biết.
Sáng ngày 25 tháng 5 có thấy anh này ra mở cửa hàng đến 8 giờ.
Lại sập cửa đi đâu không rõ.
Khoảng hơn một giờ sau quay lại cửa hàng.
Và đem đốt một số vật dụng trước cửa tiệm.
Chiều cùng ngày không thấy cửa tiệm mở.
Những ngày tiếp theo cửa tiệm tiếp tục đóng, mở cửa rất thất thường.
Lần đầu mà đưa đối tượng Phú vào diện nghi vấn.
Gọi hỏi để đấu tranh thì đối tượng Phú rất là bình tĩnh.
Không có một cái biểu hiện gì tỏ ra run sợ hay là lo lắng cả.
Đối tượng thể hiện là.
Rất bình tĩnh và thể hiện mình là người vô can.
Và sau khi chúng tôi làm việc xong thì đối tượng Phú còn xin phép.
Bảo các anh đã làm xong chưa để em còn về em phục vụ đám ma.
Thế nhưng mà vì còn những cái biểu hiện khác.
Nên là chúng tôi vẫn đặt đối tượng Phú vào cái diện nghi vấn.
Và vẫn phải theo dõi giám sát các biểu hiện.
Khi quá trình đối tượng ở đám ma.
Và cũng tránh trường hợp là đối tượng.
Sau khi về có thay đổi tư tưởng, ý định đối tượng bỏ trốn.
Thì sẽ gây khó khăn cho công tác điều tra, công tác truy bắt.
Song song với việc theo dõi từng di biến động của đối tượng.
Cơ quan điều tra đã cung cấp ảnh của đối tượng.
Để các nhân chứng gồm chủ cửa hàng mua bán xe máy, điện thoại nhận diện.
Thì cả hai đều cho biết.
Người thanh niên đã bán xe máy và điện thoại cho họ.
Có nhiều điểm tương đồng với người trong ảnh.
Cũng được sự giúp đỡ của quần chúng nhân dân.
Và của tất cả các cơ quan.
Sự phối hợp của Viện Kiểm sát.
Rồi là các phòng ban của công an thành phố.
Sau khi đã đủ căn cứ.
Đề xuất để ra lệnh bắt đối tượng Phú.
Về đấu tranh.
Lệnh kiểm tra hành chính được kiểm tra.
Diễn ra cùng lúc.
Tại gia đình Phú và cửa hàng xe máy.
Sau quá trình tìm kiếm cẩn trọng.
Cơ quan điều tra thu giữ được một sim điện thoại.
Ở tiệm sửa chữa xe máy.
Tại nhà Phú, các điều tra viên thu giữ được.
Một chiếc áo có dấu vết nghi là máu.
Chiếc áo này đã được chuyển giao.
Cho bộ phận khoa học hình sự.
Để truy nguyên nguồn gốc vết tích máu.
Khi trinh sát cho cái sim này.
Nên vào máy mình kiểm tra.
Chính là sim của điện thoại của chị Phượng.
Mà sim điện thoại chị Phượng.
Mà xuất hiện tại cái quán.
Sửa xe máy của Phú.
Thì Phú không thể nào giải thích được.
Mà cái quán, cái sim điện thoại.
Nó không phải nằm ở cái cửa sổ.
Nó không phải được.
Tức là nó không phải phía ngoài mặt đường.
Mà cái phía đấy nó quay vào trong một cái khu vườn.
Của đồ hồi nhà.
Thế là Phú không giải thích.
thế là phú không giải thích được
Cái tài liệu chứng cứ.
Liên tục xác định như thế.
Thì Phú đã phải không.
Có con đường nào khác là phải cúi đầu nhận tội.
Phú khai nhận đã giúp sức cho anh họ.
Là Chiến sinh năm 1986.
Cùng thôn sát hại chị Phượng.
Để cướp xe máy và tư trang của nạn nhân.
đem bán lấy tiền tiêu.
Phú khai thêm, Phú chỉ ra tay.
Đập gục chị Phượng.
Còn Chiến mới là người đánh chết nạn nhân.
Sau đó mang xác nạn nhân đi giấu.
Trước tình tiết mới.
Cơ quan điều tra tiến hành xác minh thanh niên.
Có tên Chiến thì được biết.
Chiến vốn bị bệnh động kinh từ nhỏ.
Đầu óc không được tỉnh táo.
Như người thường.
Trong khi cơ quan điều tra.
Đang tiến hành xác minh.
Thì Phú nằng nặc xin được nhận hết tội.
Miễn là cơ quan công an tha tội cho anh họ của hắn.
Được triệu tập lấy lời khai.
Chiến lắc đầu ngoài nguậy, một mực khẳng định.
Không biết, không giết ai.
Khiến công tác điều tra trở nên phức tạp hơn.
Với quyết tâm không để lọt tội phạm.
Nhưng cũng không để người vô tội bị hàm oan.
Cơ quan điều tra công an thành phố Hải Phòng.
Thận trọng tiến hành xác minh.
Thời gian biểu của Chiến trong sáng.
Ngày 25 tháng 5 năm 2000.
Đồng thời lấy lời khai của người thân.
Và người dân đã tiếp xúc.
Với Chín trong ngày hôm đó.
Bố mẹ là khẳng định là.
Chiến ở nhà, chơi ở nhà.
Và gia đình khẳng định và hàng xóm.
Có nhìn thấy là Viễn vẫn chơi ở nhà.
Cho đến khi gia đình gặp.
Được cái thông tin lấy được nhận.
Được thông tin là của.
Của Phú đã thông báo ở nhà.
Xóm là xảy ra cái trường hợp đấy.
Thì gia đình mới đi xem.
Thế nên là chúng tôi đã loại trừ được.
Cái hướng về chiến.
Qua cái tài liệu điều tra xác minh căn cứ.
Vào cái lời khai và cái chứng cứ ngoại phạm.
Của người anh họ của Phú quay.
Đấu tranh lại với Phú thì Phú buộc phải thừa nhận.
Cái việc đấy là Phú đã.
Khai báo gian dối về cái việc.
Có đồng phạm.
Vào lúc mà Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an.
Đã phát hiện dấu vết máu trong chiếc áo phông.
Phát hiện là máu người.
Và là máu của nạn nhân Phượng.
Một lần nữa, Phú không thể lý giải.
Máu của nạn nhân lại dính trên áo của mình.
Cuối cùng hắn phải cúi đầu thừa nhận.
Là hung thủ duy nhất ra tay sát hại chị Phượng.
Tiếp vừa thủ ác vừa là chủ mưu. Thế là Phú đã đổ cho Chiến và biết rằng là Chiến là người không bình thường.
Trong quá trình công tác thì chúng tôi cũng đã va vào rất nhiều đối tượng gây ra các vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Cũng là giết người và giết cướp tài sản, thế nhưng Phú là một trong những đối tượng rất là lạnh lùng.
Căn cứ và các tài liệu chứng cứ đã thu thập được.
Cơ quan cảnh sát điều tra cảnh sát Hải Phòng đã có đủ cơ sở khởi tố vụ án, khởi tố bị can Phú.
Về các tội giết người, cướp tài sản quy định tại Điều 93 và 133 Bộ Luật Hình sự nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Trong những tháng ngày trời thi hành, Phú không đêm nào có thể chợp mắt vì nỗi ám ảnh tội lỗi.
Những tử tù trong khu biệt giam đặt cho.
Phú biệt danh tử tù sợ bóng tối, bởi hễ màn đêm buông xuống là hắn lại gào khóc thảm thiết.
Thế mới thấy tội ác không chỉ trả giá bằng bản án của luật pháp.
Mà lương tâm của kẻ phạm tội cũng sẽ bị dày vò từng phút, từng giây cho đến khi phải lìa xa sự sống.
Đầu tháng 7 năm 2015, một án mạng xảy ra trong đêm tối đã làm rúng động miền quê nghèo thuộc xã Kiến Thiết, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Tin rằng cơ quan điều tra không thể tìm ra mình nên sau khi gây án, đối tượng vẫn đến đám tang của nạn nhân chia buồn và giúp đỡ gia đình.
Nhưng tất cả các chứng cứ đều chống lại hắn.
Chỉ sau một thời gian ngắn, đối tượng phải cúi đầu nhận tội.
Sau đây là nội dung vụ án, kính mời quý vị khán giả cùng theo dõi.
Bà Nguyễn Thị Bé, trú tại thôn Tân Minh, xã Kiến Thiết, huyện Yên Sơn, Tuyên Quang, sống với cậu con trai duy nhất là Nguyễn Ánh Ngọc, sinh năm 1995.
Gia đình bà đang xây nhà, ngôi nhà khá to so với hàng xóm.
Vụ án xảy ra bất ngờ khiến nhiều người bàng hoàng lo sợ.
Dư luận hết sức hoang mang trước sự liều lĩnh và manh động.

vì em ngọc rất ngoan ngoãn có hiếu em cũng giành được rất nhiều tình cảm của những người cùng thôn
Vì em Ngọc rất ngoan ngoãn, có hiếu, em cũng giành được rất nhiều tình cảm của những người cùng thôn.
Cho đến giờ bà bé vẫn chưa nguôi được nỗi đau ra đi đột ngột của con trai mình.
cho đến giờ bà bé vẫn chưa nguôi được nỗi đau ra đi đột ngột của con trai mình
Lột cái áo thế là nó mới trượt vào đầu, thì nó mới vung con dao ra. Cái lúc xuống thì coi như là anh người ta chém chém vào đầu, nhưng mà tôi né được thì đúng vào vai này. Xong là đến lúc tôi nắm được cái áo, tôi lột cái áo ngược ngược lên như thế này.

cần đó bột đi linking bike r kart ch kans
Cháu Ngọc thì đã đưa xuống bệnh viện để cấp cứu. Thế ở hiện trường lúc này thì các đồng chí công an phụ trách xã và dân quân thì công an viên đang bảo vệ hiện trường. Thế sau khi.
Sau những giờ căng mình phá án với những khó khăn không nhỏ, những vất vả và áp lực bởi dư luận, đối tượng gây án đã phải cúi đầu nhận tội.